Nhiều quốc gia trên thế giới và các tổ chức quốc tế đang điều động các đội cứu hộ.
Cũng như gửi hàng cứu trợ tới các khu vực bị ảnh hưởng do động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết.
Nhà chức trách nước này đang xúc tiến mở thêm hai cửa khẩu biên giới với Syri.
Nhằm tạo điều kiện chuyển hàng viện trợ nhân đạo tới quốc gia láng giềng này.
Vốn cũng đang hứng chịu hậu quả nặng nề của trận động đất kinh hoàng vừa qua.
Chính phủ Anh ngày 8 tháng 2 thông báo sẽ viện trợ bổ sung.
Bao gồm các mặt hàng như lều bạt và chăn màn.
Để hỗ trợ những người sống sót sau trận động đất hôm 6 tháng 2 ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Trong bối cảnh thời tiết băng giá ở hai quốc gia này.
Trong khi đó, Pakistan đã gửi đợt hàng cứu trợ đầu tiên tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Để hỗ trợ các nỗ lực cứu hộ sau trận động đất.
Lực lượng cứu hộ của Ai Cập bao gồm các chuyên gia y tế và nhân viên cứu hộ.
Cùng ba máy bay quân sự chở hàng viện trợ nhân đạo, vật tư y tế và lều bạt.
Đã đến Syri để giúp đỡ các nạn nhân của trận động đất kinh hoàng tại quốc gia Trung Đông này.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen thông báo.
Liên minh châu Âu EU có kế hoạch tổ chức một hội nghị các nhà tài trợ vào tháng 3 tới.
Để huy động viện trợ quốc tế giúp Syria và Thổ Nhĩ Kỳ khắc phục hậu quả tàn khốc của trận động đất vừa qua.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng sẽ cử 3 máy bay chở vật tư y tế đến các khu vực bị động đất tàn phá.
Trong đó, một chuyến bay đang trên đường tới thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ.